Về lĩnh vực nghệ thuật, sau khi kết thúc đợt cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sân khấu bắt đầu sáng đèn trở lại.
Và cuối tuần này thì các đơn vị biểu diễn nghệ thuật sẽ đồng loạt mở cửa để phục vụ khán thính giả.